Không đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông.
Trong lúc làm việc với cảnh sát, đối tượng còn dùng đá tấn công.
Khiến một đại úy bị thương phải nhập viện.
Sự việc xảy ra vào chiều ngày hôm qua tại Hà Nội.
Đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ ngay sau đó.
Vụ việc xảy ra vào chiều ngày hôm qua.
Tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông số 7.
Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội.
Làm nhiệm vụ tại khu vực gần Học viện An ninh.
Trên tuyến Nguyễn Trãi thuộc địa bàn phường Văn Quán, quận Hà Đông.
Tổ công tác đã dừng xe máy do một người đàn ông điều khiển.
Người đàn ông trên đã chửi bới, lăng mạ tổ công tác.
Rồi bất ngờ nhặt gạch đá bên đường.
Tấn công đại úy Mai Hùng Sơn.
Cán bộ tổ công tác khiến anh Sơn bị vỡ đầu, chảy nhiều máu.
Đại úy Mai Hùng Sơn được đưa vào bệnh viện Hà Đông cấp cứu.
Còn người đàn ông nhanh chóng bị tổ công tác khống chế.
Tại cơ quan công an, người hành hung cảnh sát giao thông.
Được xác định là Nguyễn Quang Hùng, sinh năm 1965.
chú phường Văn Quán, quận Hà Đông.
Ngày hôm nay 27 tháng 7, Công an quận Hà Đông đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Quang Hùng.
Để làm rõ hành vi chống người thi hành công vụ.
Bắt giữ người trái phép, sau đó yêu cầu người nhà nạn nhân.
Mang tiền đến chuộc mới thả nạn nhân ra.
Đây là thủ đoạn mà nhiều đối tượng đã sử dụng trong thời gian qua.
Nhằm mục đích cưỡng đoạt tài sản.
Cùng với hành vi trên, hai đối tượng Giáp Thanh Hưng và Trần Lê Anh Khang.
Vừa bị công an huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre bắt khẩn cấp.
Do xảy ra mâu thuẫn trong việc làm ăn.
Giáp Thanh Hưng và Trần Lê Anh Khang đã bắt và nhốt ba thanh niên.
Ngô Văn Điểm, Hứa Văn Quyện và Hứa Văn Đô cùng chú tỉnh Kiên Giang.
Sau đó hai đối tượng này yêu cầu nạn nhân gọi điện cho người nhà.
Mang tiền đến chuộc với giá là 30 triệu đồng một người.
Đến ngày 23 tháng 7 năm 2019, gia đình Đô chuyển khoản cho Hưng.
Số tiền 38 triệu đồng và Đô được trả về nhà.
Sau đó Đô đến cơ quan công an tố giác.
Sau khi nhận được tin báo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Đại đã điều tra và phát hiện.
Điểm và Quyện đang bị giữ tại nhà của Hưng.
Qua làm việc, Hưng và Khang đã khai nhận hành vi của mình.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Vừa phát hiện 4 cơ sở sản xuất, phân phối thuốc tân dược, thực phẩm chức năng.
Quy mô rất lớn tại nhiều quận huyện trên địa bàn thành phố.
Tại thời điểm kiểm tra, 4 cơ sở sản xuất và phân phối trên địa bàn quận 8, quận 10.
Và huyện Bình Chánh, các trinh sát đội 7 phòng cảnh sát kinh tế công an tp hcm.
Phát hiện nhiều mặt hàng sản phẩm là thuốc tân dược, thực phẩm chức năng giả.
Như viên uống tăng cường nội tiết nữ, sinh lực nam, mát gan, bổ thận.
Thực phẩm chức năng cho trẻ em được các đối tượng sản xuất làm giả với số lượng lớn.
Các sản phẩm được pha chế, sản xuất bằng hệ thống máy móc hiện đại.
Qua khai thác ban đầu, xưởng sản xuất nằm trên địa bàn huyện Bình Chánh.
Là nơi chuyên làm giả các loại thuốc tân dược, thực phẩm chức năng.
Của các đơn vị trong nước và quốc tế theo đơn đặt hàng.
Trung bình một tháng sản xuất giả và xuất ra ngoài thị trường.
Hơn 1 triệu đơn vị thuốc tân dược, thực phẩm chức năng các loại.
Đấu tranh với tội phạm về ma túy luôn khó khăn và phức tạp.
Đặc biệt với địa bàn vùng cao, vùng đồng bào dân tộc thiểu số như tỉnh Yên Bái.
Để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
An tỉnh Yên Bái đã sử dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Phá nhiều chuyên án lớn, bắt giữ nhiều đối tượng nguy hiểm.
Mang lại bình yên cho địa bàn vùng cao.
Phóng sự của phóng viên ANTV thực hiện tại tỉnh Yên Bái.
Hai đối tượng người dân tộc Mông là Thảo A Súa và Lý A Tổng.
Cùng chú tại huyện Mù Cang Chải.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Yên Bái bắt quả tang khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại chỗ thu giữ 113,3 gram heroin.
Cùng một số tăng vật liên quan.
Đây chỉ là hai trong số rất nhiều đối tượng người dân tộc thiểu số.
Đã bị cơ quan chức năng phát hiện bắt giữ trong thời gian vừa qua.
Đang ở mức cao với số khoảng 2.600 người nghiện có hồ sơ quản lý. Trên cái số thực tế thì còn phải cao hơn số đó rất nhiều. Đấy là một trong những yếu tố dẫn đến cái nguồn cầu về ma túy.
Ảnh hưởng trực tiếp đến tình hình mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy trên địa bàn.
Hơn nữa là trên địa bàn hiện nay địa Yên Bái còn có một số cái huyện vùng cao.
Có cái tình trạng vẫn còn có những tình trạng tái trồng cây thuốc phiện ở cái địa bàn giáp ranh.
Để đấu tranh có hiệu quả với tội phạm ma túy ở vùng cao.
Lực lượng chức năng luôn chủ động làm tốt công tác nghiệp vụ cơ bản.
Phối hợp quản lý chặt chẽ số người nghiện trên địa bàn.
Vận động nhân dân không trồng và tái trồng cây thuốc phiện.
Đồng thời tiến hành giả soát, phát hiện, xóa bỏ diện tích trồng và tái trồng cây thuốc phiện.
Tổ chức tuyên truyền về phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm và tác hại của ma túy.
Để quần chúng nhân dân nâng cao ý thức tự phòng tránh.
Đồng thời tố giác các hành vi vi phạm pháp luật. Nói đến khó khăn của lực lượng phòng chống.
Ma túy địa bàn Yên Bái thì thực ra là có rất nhiều khó khăn, trong đó nổi bật những khó khăn có thể kể đến đó là thứ nhất là về cái lực lượng thực thi nhiệm vụ để phòng chống tội phạm ma túy đến nay thì vẫn còn tương đối là mỏng, về các cái công cụ phương tiện phục vụ hỗ trợ cho lực lượng phòng chống ma túy vẫn còn thiếu. Hai nữa là địa bàn tác nghiệp của anh em hầu hết là ở vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào núi dân tộc thiểu số, núi non hiểm trở, đi lại rất là khó khăn. Từ đầu năm 2019 đến nay, đơn vị đã phát hiện và bắt giữ 21.
Một vụ, 32 đối tượng phạm các tội về ma túy, thu giữ hơn 1,3 kg heroin, 1,5 kg thuốc phiện, 2,47 g ma túy tổng hợp.
Thu giữ gần 250 triệu đồng, hai xe ô tô và nhiều tăng vật có liên quan. Trong thời gian tới.
Ngoài cái việc tham mưu giúp ban giám đốc chỉ đạo các công an các huyện thị thành phố.
Để làm tốt công tác phòng chống ma túy thì về phòng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy.
Sẽ tăng cường chỉ đạo các lực lượng trinh sát điều tra viên.
Để bám sát địa bàn, tổ chức đấu tranh mạnh trên các tuyến địa bàn trọng điểm.
Cuộc chiến với tội phạm ma túy ở vùng cao vẫn là chặng đường dài với rất nhiều gian nan, thử thách.
Do đó, mỗi cán bộ chiến sĩ công an trong trận chiến đấu tranh với tội phạm ma túy.
Cần phải có bản lĩnh chính trị vững vàng, nghiệp vụ sắc bén, không ngại khó, ngại khổ.
Tất cả vì bình yên cuộc sống của nhân dân.
Ngày 11 tháng 7 vừa qua, Ban chỉ đạo Tổng điều tra dân số và nhà ở Trung ương.
Đã công bố kết quả sơ bộ tổng điều tra dân số nhà ở năm 2022.
Theo đó, tổng số dân Việt Nam đến ngày 1 tháng 4 năm 2019 là 96,2 triệu người.
Trong đó nam 47,88 triệu người, nữ 48,32 triệu.
Đứng thứ ba trong khu vực Đông Nam Á và thứ 15 trên thế giới.
Như vậy là sau 10 năm kể từ năm 2009, quy mô dân số Việt Nam đã tăng thêm 10 triệu người.
Theo các chuyên gia, dân số liên quan chặt chẽ tới tăng trưởng kinh tế, phát triển xã hội và bền vững về môi trường.
Vậy, Việt Nam đang đứng trước cơ hội và thách thức như thế nào khi dân số đạt mức hơn 96 triệu người?
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau.
Tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2019.
Là một trong ba cuộc tổng điều tra lớn nhất theo quy định của pháp luật về thống kê của Việt Nam.
Được tiến hành 10 năm một lần.
Kết quả được xem là nguồn thông tin chủ yếu tin cậy về tình hình dân số, nhân khẩu học, tình hình nhà ở dân cư.
Đáng lưu ý, theo kết quả của cuộc tổng điều tra, tốc độ già hóa dân số của Việt Nam diễn ra khá nhanh.
Trong khi các nước có nền kinh tế phát triển mất nhiều thập kỷ, thậm chí hàng thế kỷ để chuyển sang giai đoạn dân số già, tức nhóm dân số từ 60 tuổi trở lên chiếm 20%, thì Việt Nam chỉ mất từ 20 đến 22 năm. Rất nhiều chuyên gia.

Thể cái cơ cấu dân số của chúng ta và phân tích cái xu hướng dân số của chúng ta để chúng ta có những.
Đối sách, những cái chính sách kịp thời.
Để mà tránh cho được cái tình trạng là chưa giàu mà đã già.
Theo bà Phạm Thị Hải Truyền, Phó Chủ tịch Ủy ban Quốc gia về người cao tuổi Việt Nam.
Những thách thức của già hóa dân số là những điều mà Việt Nam không thể bỏ qua.
Theo đó, để thích ứng với giả hóa dân số, không chỉ là giải quyết vấn đề của người cao tuổi.
Mà cần có chính sách tiếp cận toàn diện theo vòng đời để chuẩn bị cho giai đoạn dân số già.
Tôi nghĩ rằng để thích ứng với già hóa dân số thì ngay bây giờ.
Chính phủ.
Có những chính sách lồng ghép trong thực hiện chính sách.
Cả kinh tế, cả xã hội về vấn đề với liên quan đến người cao tuổi.
Thì cần phải đặt ra ngay từ bây giờ.
Thì mới đáp ứng được cái thực hiện cái mục tiêu mà hiến pháp đã quy định.
Tức là gia đình, xã hội tôn vinh, chăm sóc và tạo điều kiện.
Để người cao tuổi phát huy vai trò của mình trong xây dựng bảo vệ Tổ quốc.
Nhìn chung, với cơ cấu dân số vàng.
Khoảng 56 triệu người đang tham gia thị trường lao động.
Thì đây được coi là động.
Lực cho phát triển kinh tế những năm tới.
Nhưng chúng ta cũng đang phải đối diện với ba thách thức lớn về công tác dân số.
Như chênh lệch mức sinh giữa các vùng miền khu vực.
Mất cân bằng giới tính khi sinh và già hóa dân số.
Có thể nói, 96 triệu dân tạo nên sức ép rất lớn cho sự phát triển của đất nước.
Trên tất cả các mặt kinh tế, xã hội và tài nguyên môi trường.
Tôi thấy một điểm nổi bật nhất trong kết quả dân số.
Điều tra dân số và nhà ở vừa qua là chúng ta đã tìm ra.
Số hộ gia đình mà chưa có nhà ở.
Thì đó là một phát hiện và một vấn đề.
Mà chúng ta phải tập trung để giải quyết nhà ở cho người dân.
Điều này có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Theo các chuyên gia ngành dân số.
Nếu so cuộc tổng điều tra dân số năm 2000.
10 năm qua, với sự phát triển rất nhanh của kinh tế xã hội đất nước.
Dân số nước ta cũng thay đổi rất nhiều.
Cả về số lượng, cơ cấu, cả về phân bổ.
Đó là cơ sở.
Để cơ quan chức năng hoạch định chính sách phát triển dân số nói chung.
Và xây dựng những chính sách cụ thể.
Tác động đến từng người dân.
Năm học mới 2019-2020 đang cận kề.
Tuy nhiên, tại Quảng Bình.
Tình trạng thiếu biên chế giáo viên.
Tại tất cả các bậc học.
Đang là vấn đề khó khăn, thách thức đối với ngành giáo dục.
Việc thiếu giáo viên sẽ khiến cho nhiều học sinh.
Trong độ tuổi đến trường.
Có nguy cơ không thể đến lớp.
Đặc biệt là bậc mầm non.
Ghi nhận tại tỉnh Quảng Bình.
Trước đây, do thiếu phòng học.
Nên rất nhiều học sinh ở bậc mầm non.
Tại xã Sơn Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Phải học tạm, học nhờ.
Nhiều cháu không được đến trường do không có phòng học.
Được sự quan tâm của các ban ngành.
năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Trường mầm non Sơn Trạch.
Được đầu tư xây dựng thêm nhiều phòng học mới.
Tuy nhiên, do thiếu giáo viên.
Nên việc mở lớp gặp nhiều khó khăn.
Trước đây thì trường chưa đủ phòng học.
Cho nên rất là nhiều trẻ chưa được.
Đến thời điểm đến nay thì.
Được sự quan tâm của lãnh đạo địa phương.
Trường đã có thêm 4 phòng học.
Vì vậy là nguyện vọng của nhà trường.
Cũng như của địa phương.
Cũng như phụ huynh.
Thì muốn là tăng thêm 4 lớp.
Có nghĩa là phải thiếu 8 giáo viên.
Để tất cả các trẻ.
Ba tuổi, 4 tuổi.
Đều được đến trường.
Và kính mong được sự giúp đỡ của tất cả các ban ngành.
Để trường mầm non Sơn Trạch có đủ giáo viên.
Huy động trẻ đến trường.
Cho đỡ vất vả phụ huynh và ban giám hiệu.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Bình.
năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Toàn tỉnh thiếu gần 400 giáo viên.
Trong đó chỉ riêng huyện Bố Trạch.
Hiện đang thiếu 157 biên chế.
So với biên chế được giao năm 2018.
Trong đó, bậc học mầm non.
Tăng 31 lớp.
Thiếu 106 biên chế.
Bậc tiểu học tăng 23 lớp.
Thiếu 35 biên chế.
Do tăng lớp ở cả ba cấp học.
Nên Bố Trạch cũng như các huyện.
Thị thành phố khác trong toàn tỉnh.
Tăng lớp cho nên.
Thiếu biên chế giáo viên.
So với biên chế cũ được giao.
Phòng cũng.
Đang đề xuất.
Tham mưu cho huyện.
Giao thêm biên chế.
Hoặc là có cái cơ chế.
Để giúp cho.
Ngành giáo dục.
Thị xã, thành phố.
Số cái biên chế thiếu.
Để đáp ứng nhu cầu.

Có thể thấy.
Việc thiếu biên chế giáo viên.
Khiến các đơn vị trường.
Ngành giáo dục.
Đứng trước nhiều khó khăn.
Nâng cao chất lượng giáo dục.
Chăm sóc trẻ.
Các ban ngành liên quan.
Của tỉnh Quảng Bình.
Cần sớm có cơ chế.
Để tạo điều kiện.
Cho tất cả các em học sinh.
Trong độ tuổi đến trường.
Được tham gia học tập.
Khi năm học mới 2019 2020.
Đang cận kề.
Nhân kỷ niệm 72 năm.
Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Trong những ngày qua.
Các đơn vị địa phương.
Đã tổ chức nhiều chương trình tri ân.
Các anh hùng liệt sĩ.
Những người đã hy sinh.
Trong các cuộc chiến.
Để giành lại độc lập.
Cho Tổ quốc.
Sau đây là một số hoạt động.
Diễn ra trong ngày hôm nay.
Tại một số địa phương.
Trên cả nước.
Tại thành cổ Quảng Trị.
Đoàn công tác.
Cục Công tác Đảng.
Và công tác chính trị.
Bộ Công an.
Đã thắp hương tưởng niệm.
Các anh hùng liệt sĩ.
Đã hy sinh.
Trong cuộc chiến đấu.
Anh dũng 81 ngày đêm.
Bảo vệ thành cổ Quảng Trị.
Góp phần đưa chiến dịch.
Giải phóng miền Nam.
Đến thắng lợi cuối cùng.
Tại nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Trường Sơn.
Nghĩa trang liệt sĩ quốc gia đường 9.
Đoàn công tác.
Cục Công tác Đảng.
Và công tác chính trị.
Cũng đã đặt vòng hoa.
Dâng hương tại đài tưởng niệm.
Và thắp hương.
Tại các phần mộ.
Tưởng nhớ công lao to lớn.
Của các anh hùng liệt sĩ.
Đã anh dũng hy sinh.
Vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
thống nhất Tổ quốc.
Còn tại tỉnh Thái Nguyên.
Công an tỉnh đã tổ chức.
Dâng hương tưởng niệm.
Tại khu di tích lịch sử 27 tháng 7.
Thắp nến tri ân.
Tại nghĩa trang liệt sĩ.
Xã Đảo Xá.
Huyện Phú Bình.
Tặng quà các mẹ Việt Nam anh hùng.
Các thương binh.
Gia đình liệt sĩ.
Người có công với cách mạng.
Và cán bộ chiến sĩ.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Với tổng số tiền hàng chục triệu đồng.
Thông qua những hoạt động này.
Nhằm tri ân.
Tưởng nhớ các anh hùng thương binh.
Đã hy sinh.
Vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Giáo dục truyền thống.
Và đạo lý.
Uống nước nhớ nguồn.
Cho cán bộ chiến sĩ.
Từ đó tạo động lực.
Để cán bộ chiến sĩ.
Vượt qua khó khăn.
Và hoàn thành xuất sắc.
Mọi nhiệm vụ được giao.
Công an tỉnh Vĩnh Long.
Tổ chức đoàn đến dâng hoa.
Dâng hương tri ân.
Các anh hùng liệt sĩ.
Tại bia truyền thống công an tỉnh.
Tại xã Hậu Lộc.
Huyện Tam Bình.
Trong không khí trang nghiêm.
Đoàn đã thành kính dâng hoa.
Và dành một phút mặc niệm.
Tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ.
Trong lực lượng công an.
Đã anh dũng chiến đấu.
Hy sinh vì độc lập dân tộc.
Vì sự bình yên của đất nước.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực.
Nhằm giáo dục truyền thống.
Nêu cao tinh thần cách mạng.
Khơi dậy niềm tự hào dân tộc.
Để lực lượng công an.
Tiếp tục ra sức thi đua.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Và xây dựng quê hương.
Ngày càng văn minh.
Cũng nhân kỷ niệm 72 năm.
Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Trong những ngày tháng 7 này.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
phối hợp với công an tỉnh Hà Giang.
Đã đến thăm và chia sẻ.
Với các gia đình thương binh liệt sĩ.
Trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Tròn 19 năm.
Kể từ ngày liệt sĩ Đỗ Xuân Dũng.
Hy sinh trong khi truy bắt tội phạm.
Người vợ này đã vượt qua nỗi đau mất mát.
Để nuôi con khôn lớn.
Chị có thể mỉm cười hạnh phúc.
Khi con trai chị lại nối tiếp sự nghiệp của bố.
Và sẽ trở thành một chiến sĩ công an.
Tiếp tục bảo vệ an ninh trật tự.
Giữ gìn sự bình yên cho nhân dân.
Em sinh ra cũng không thấy bố.
Lúc mới sinh là.
Cũng chả được như các bạn.
Hai mẹ con em.
Thì nhiều lúc.
Những lời động viên.
Những cái nắm tay chia sẻ.
Của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Là động lực để mẹ con chị Oanh.
Cố gắng trong cuộc sống.
Khi chồng tôi hy sinh.
Thì tôi mới mang bầu.
Cháu được có 8 tháng.
Cứ đến ngày.
hai mươi bảy tháng bảy
Công an tỉnh.
Có cả công an.
Cục Truyền thông của Công an.
Gì bộ lên.
Và thăm hỏi động viên.
Mẹ con tôi.
cũng cảm thấy rất là xúc động
Xúc động và cảm thấy được an ủi phần nào.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đã đến thăm hỏi.
Và tặng quà cho các gia đình thương bệnh binh.
Gia đình liệt sĩ.
Và chiến sĩ.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Trong lực lượng công an.
Và quân đội nhân dân.
Cũng là một.
Đối tượng chính sách.
Nhưng mà so với nhiều đồng chí đồng đội mình.
Còn nhiều người còn lớn hơn.
Mà mình lại được thăm.
Thế là mình cảm thấy tự hào.
Cảm thấy thực ra là rất là.
Mà thấy sự quan tâm của.
Cục Truyền thông Bộ Công an.
Mỗi một cuộc tri ân.
Của các đồng chí đến.
Đến các gia đình.
Đây là một cái niềm.
Cổ vũ động viên rất lớn.
Để tạo một cái sự niềm tin.
Để gia đình.
Cũng như là.
Gia đình thương binh.
Có một cái hành trình.
Để làm sao?
Cái truyền thống.
Của lực lượng công an.
Cũng như là những sự hy sinh.
Của các đồng chí.
Cùng các hoạt động đền ơn đáp nghĩa.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Luôn dành sự quan tâm.
Tới cuộc sống của đồng bào.
Các dân tộc thiểu số.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Cùng các nhà hảo tâm.
Đã tặng quà.
Tới các gia đình.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Đồng thời trao tặng.
một trăm linh triệu đồng
Đến trường phổ thông dân tộc nội trú.
Tỉnh Hà Giang.
Xây dựng công trình nước sạch.
Nhằm giúp các em học sinh.
Có thêm điều kiện học tập tốt hơn.
Chương trình Hành trình tri ân.
Là hoạt động thường niên.
Của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Khởi đầu những năm trước đây.
Là do trung tâm phát thanh.
Truyền hình điện ảnh Công an Nhân dân thực hiện.
Năm nay có sự xuất hiện.
Của Nhà xuất bản Công an Nhân dân.
Và báo công an nhân dân.
Đều là các đơn vị.
Trực thuộc Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Chương trình có ý nghĩa đặc biệt.
Đúng như tên gọi của nó.
Chương trình Hành trình tri ân.
Nhằm tưởng nhớ tri ân.
Các anh hùng liệt sĩ.
Đã ngã xuống.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc.
Đồng thời qua đó.
Giáo dục truyền thống.
Cho cán bộ chiến sĩ.
Phóng viên, biên tập viên.
Của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Các hoạt động đền ơn đáp nghĩa.
Của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Giúp giáo dục cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Trong cục phát huy tinh thần tương thân tương ái.
Chung sức cùng cộng đồng.
Giúp đỡ đồng bào nghèo.
Vùng sâu vùng xa.
Gia đình chính sách.
Người có công với cách mạng.
Kỷ niệm 72 năm.
Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Sở Thông tin và Truyền thông.
Thành phố Đà Nẵng.
Đã tổ chức chuyến hành trình về nguồn.
Dâng hương lên các anh hùng liệt sĩ.
Tại Hà Tĩnh và Nghệ An.
Dành cho các cựu chiến binh.
Và các phóng viên báo đài.
Trên địa bàn thành phố.
Ngã ba Đồng Lộc.
Những ngày tháng 7.
Giữa cái nắng gay gắt.
Của dãy đất miền Trung.
Tượng đài của những người chiến sĩ.
Thanh niên xung phong.
Sừng sững hiên ngang.
Như chứng tích của một thời hào hùng.
Câu chuyện về những người con gái.
Đã hy sinh cả tuổi thanh xuân.
Để bảo vệ tuyến đường huyết mạch.
Trong năm tháng chiến tranh ác liệt.
Không khỏi khiến cho những người.
Cựu binh năm xưa xúc động, bồi hồi.
Thấy được cái giá trị.
Đích thực của.
Cái tinh thần anh dũng.
Của.
Các cái đồng đội.
Đã chiến đấu tại đây.
Đây là một thước đo để tạo lên.
Sức bật cho tuổi trẻ chúng ta sau này.
Với một quyết tâm để.
Vì xây dựng đất nước.
Và sẵn sàng đi bất cứ nơi đâu.
Khi Tổ quốc gọi đến cho mình.
Trách nhiệm của cựu chiến binh chúng tôi.
Là truyền lại cho thế hệ trẻ.
Học tập những cái giá trị.
Về lịch sử đã có.
Và chính những câu chuyện đó.
Đã cho thế hệ trẻ hiểu hơn.
Về những cống hiến hy sinh to lớn.
Của lớp cha anh.
Khi mà chứng kiến những cái người chiến sĩ.
Những cái thanh niên xung phong.
Họ đã nằm xuống ở những cái tuổi đời.
Tôi còn rất là trẻ.
Bỏ lại rất là nhiều ước mơ, hy vọng.
Với bản thân là một phóng viên.
Cũng như là đại diện cho thế hệ trẻ.
Của thành phố Đà Nẵng.
Thì bọn em lại càng ý thức hơn được.
Cái sự quan trọng của những cái sự hy sinh này.
Và đặc biệt là cái trách nhiệm.
Cũng như là nghĩa vụ của bọn em.
Trong cái việc lan tỏa cái tinh thần này.
Đến với tất cả mọi người.
Thông qua những cuộc hành quân.
Về nguồn nhân ngày truyền thống.
Thương binh liệt sĩ.
Thì qua đó thì các cơ quan báo chí.
Trên địa bàn thành phố.
Cũng sẽ giới thiệu đến với bạn đọc nói chung.
Và người dân Đà Nẵng nói riêng.
Về những tên đất, tên người.
Đã làm nên những cái chiến công lịch sử vẻ vang cho dân tộc.
Và để có được ngày hôm nay.
Tại khu di tích lịch sử Truông Bồn.
Có câu chuyện tình yêu giữa thời chiến.
Đã hóa thành bất tử.
Đó chính là câu chuyện giữa liệt sĩ Nguyễn Thị Tâm.
Và liệt sĩ Cao Ngọc Hòa.
Hai anh hùng đã cùng hy sinh.
Ngay trước ngày cưới vài tiếng đồng hồ.
Ngày 30 tháng 10 năm 1968.
Thì gia đình của Dương Hòa.
Đã lên làm cái lễ dạm hỏi.
Tức là bỏ trầu.
Để rồi là đặt vấn đề với gia đình đàn gái.
Là cho hai bên là đi lại.
Thì sáng hôm sau là.
Gia đình của Dưỡng Hòa.
Trên đường ra về.
Thì ở trên sông Bồn này.
Có một loạt bom.
Của máy bay Mỹ.
Ném xuống.
Và trưa hôm đó.
Thì gia đình nhận được nguồn tin.
Rằng là O Tâm và Dương Hòa.
Đã hy sinh ở trên.
Tại Truông Bồn ở đấy.
Và cứ thế.
Những câu chuyện chân thực.
Nhưng cũng rất đổi hào hùng.
Đã trở thành những hành trang.
Quý báu cho thế hệ.
Ngày hôm nay.
Nhân kỷ niệm 72 năm.
Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Hành trình về nguồn kể.
Những câu chuyện lịch sử.
Của dân tộc.
Đã để lại nhiều xúc cảm.
Và nhắc nhở.
Mỗi chúng ta.
Hãy trân trọng hòa bình.
Ngày hôm nay.
Và sống có trách nhiệm hơn.
Với quê hương đất nước.